chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Thông tin 86 bệnh nhân nhập các bệnh viện điều trị COVID-19 tầng 2 tại tp hcm đã tiêm ít nhất một mũi vaccine và 17 trường hợp tử vong dù đã tiêm đủ hai mũi.
Thống kê trong hai ngày mùng 10, ngày 11 tháng 11 được ngành y tế tp hcm công bố khiến dư luận xôn xao.
Câu hỏi đặt ra nhiều nhất là việc tiêm vaccine có thật sự giúp bảo vệ người dân khỏi đại dịch hay không?
Tỷ lệ nhiễm và tử vong do COVID-19 có phải là một dấu hiệu bất thường?
Trả lời cho vấn đề này, Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng, Phó hiệu trưởng kiêm trưởng khoa y tế.
Công cộng, Đại học Y Dược Tp hcm cho biết, khi đã phủ vaccine rất dày mà tỷ lệ người nhập viện đã tiêm vaccine cao không phải là điều bất ngờ.
Điều đó chỉ thể hiện vaccine có hiệu quả bảo vệ, nhưng không phải là 100%.
Cụ thể, khi hiệu quả bảo vệ không hoàn toàn, dù có trên 90% đi nữa, nhưng nếu số người tiêm vaccine nhiều lên.
Mẫu số càng lớn thì tương ứng với số người mắc bệnh vẫn có khả năng lớn.
Vì vậy, tỷ lệ người nhập viện có tiêm vaccine gia tăng không có gì lạ.
Theo chuyên gia, hiện nay có nhiều thông tin diễn giải.
Sai, không chỉ ở Việt Nam mà còn tại các quốc gia khác.
Đơn cử như ở Anh, người ta dùng con số thống kê 72% F0 tử vong là người đã tiêm vaccine để đả kích việc tiêm chủng.
Hay tại Singapore, số liệu ngày 14 tháng 10 ghi nhận, trong tổng số những người chuyển nặng có 50% là những người đã tiêm vaccine, 50% chưa tiêm.
Từ đó có người suy diễn rằng tiêm vaccine hay không thì tỷ lệ chuyển nặng vẫn giống nhau.
Nhưng thực tế, số người đã tiêm vaccine ở Singapore gấp 6 lần số người không tiêm.
Điều này đồng nghĩa, dù cùng một biến cố, nhưng người đã tiêm vaccine có hiệu quả bảo vệ gấp 6 lần.
Do đó, để tránh gây nhầm lẫn, chính phủ Singapore đã không còn thống kê riêng về số người đã tiêm vaccine cho các trường hợp tử vong.
Hay số tiêm vaccine trong những người chuyển nặng là bao nhiêu, mà phân biệt rõ trong những người có và không tiêm vaccine thì tỷ lệ tử vong là bao nhiêu.
Nếu không tiêm vaccine, tỷ lệ chết gấp 10 lần so với được tiêm, Phó giáo sư Dũng khẳng định.
Người thống kê về dịch tễ học sẽ không nhìn vào con số tử vong đơn thuần để đánh giá.
Trên mạng xã hội, nhiều hot Facebooker có sức ảnh hưởng mặc dù biết việc này nhưng vẫn cố tình lái mọi người suy nghĩ theo hướng bất lợi để mọi người không tiêm vaccine.
Nếu vaccine hoàn hảo 100%, không có ai tiêm xong bị bệnh và tử vong thì dịch đã hết từ lâu.
Tỷ lệ nhiễm bệnh và tử vong dù đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng COVID-19 tăng tại tp hcm.
Thêm một câu hỏi đặt ra, liệu thành phố Hồ Chí Minh có cần tăng cấp độ dịch từ mức nguy cơ trung bình lên mức nguy cơ cao để giảm thiểu tình trạng lây nhiễm và tử vong?
Hãy tiếp tục cùng nghe chuyên gia lý giải.
Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng, Phó hiệu trưởng kiêm trưởng khoa Y tế công cộng, Đại học Y Dược Tp hcm cho rằng.
Quan điểm về chống dịch thích ứng, an toàn và linh hoạt của lãnh đạo tp hcm trong tình hình hiện tại là rất đúng.
Trước thắc mắc liệu thành phố đã cần tăng cấp độ dịch từ mức 2 là nguy cơ trung bình sang mức 3 nguy cơ cao hay chưa?
Chuyên gia nói theo quan điểm của ông, muốn trả lời câu hỏi này phải phân tích tổng số người mắc COVID-19 và tử vong trên tổng số dân.
Riêng ông đặc biệt quan tâm đến tỷ lệ tử vong và cho rằng tỷ lệ này ở tp hcm còn hơi cao.
Cụ thể, nếu như so sánh với Singapore, có tỷ lệ tiêm chủng tương đương nhưng số tử vong trên người mắc chỉ khoảng 2 trên 1.000 người.
Còn tại Việt Nam và thành phố Hồ Chí Minh, tỷ lệ hiện tại là 2 trên 100.
Theo thống kê của Bộ Y tế đến ngày 15 tháng 11, tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam chiếm 2,2% so với tổng số ca nhiễm.
Dù vậy, nếu thống kê số mắc là đúng thực tế.
Xét nghiệm ở những người có nguy cơ và có triệu chứng.
Thì 1.000 đến 2.000 người mắc một ngày tại tp hcm không là quá cao.
Nếu chia ra tỷ lệ mắc thì chỉ khoảng 120 đến 130 trên 100.000 dân, chưa vượt quá cấp độ dịch.
Con số này vẫn thấp hơn nhiều so với nhiều quốc gia khác.
Như Singapore dân số chưa đến 6 triệu người, nhưng số mắc có thể lên đến 4.000, 5.000 một ngày.
Phó giáo sư Dũng thẳng thắn cảnh báo, hiện nay, việc xét nghiệm hoặc chuẩn đoán bệnh tại tp hcm có thể chưa được thực hiện đúng mức.
Thực tế cho thấy đã có trường hợp khai báo đã là f rồi nhưng vẫn chưa được tiếp cận với y tế.
Dẫn đến số cách ly hoặc được điều trị kịp thời không đúng.
Trở lại với tình hình dịch bệnh, Phó giáo sư Dũng khẳng định với số ca mắc thống kê như hiện tại.
Tp hcm chưa cần phải tăng cấp độ dịch để siết chặt hơn kiểm soát, gây ảnh hưởng cho cả cộng đồng.
Thay vào đó, ông ủng hộ các biện pháp cá thể hóa và tăng cường phòng dịch cá nhân.
Nghĩa là nếu cá nhân nào không đeo khẩu trang, không khai báo y tế khi đến chỗ đông người hoặc tụ tập đông người.
Chính quyền có thể cưỡng chế thi hành hoặc phạt nặng.
Nếu dùng biện pháp như đóng cửa lại nền kinh tế thì sẽ gây trừng phạt cho toàn xã hội.
Điều này chỉ nên thực hiện khi không thể khống chế dịch được nữa, chuyên gia phân tích.
Có ý kiến lo ngại, từ nay đến Tết Nguyên đán 2022, học sinh có thể được đi học sau khi tiêm đủ vaccine.
Giao thương buôn bán và các hoạt động kinh tế xã hội tăng, kéo theo nỗi lo về bùng phát dịch bệnh trở lại tại tp hcm.
Phó giáo sư Dũng tái khẳng định, các biện pháp kiểm soát dịch then chốt là tăng cường tiếp cận y tế cho người dân.
Để họ cảm giác không bị kỳ thị vì nhiễm bệnh mà chủ động hợp tác khai báo, điều trị.
Thứ hai là tăng cường phòng dịch cá nhân, bảo đảm 5K.
Chuyên gia cũng cho rằng chiến lược xét nghiệm rất quan trọng, giống như viên đạn để bắn vào kẻ thù.
Nếu bắn đúng nơi nào có nhiều mục tiêu thì mới tiêu diệt được.
Ngược lại, xét nghiệm không đúng trọng tâm sẽ gây lãng phí và không hiệu quả.
Trọng tâm là gì? Là làm sao cho những người có triệu chứng được tiếp cận với xét nghiệm và khẳng định xét nghiệm, sau đó tiếp cận y tế.
Lúc đó họ sẽ an tâm khai đúng và từ đó con số thống kê mới đúng, Phó giáo sư Dũng lý giải.
Ngoài ra, thành phố cần có nghiên cứu, giám sát dịch tễ, đánh giá lại hiệu lực vaccine.
Để nhận định xem người dân đã tiêm loại vaccine nào cần thiết phải tiêm mũi tăng cường.
Đặc biệt là đối tượng người cao tuổi, người có nguy cơ cao hoặc lực lượng y tế tuyến đầu.
Mặc dù dịch bệnh vẫn còn căng thẳng, nhưng để có được thành quả như hiện tại,
Thành phố Hồ Chí Minh đã phải chiến đấu để vượt qua giai đoạn đỉnh dịch trong 2 tháng trước.
Nhìn về 2 tháng chống dịch khốc liệt trước đó, khi mà cả nước hướng về miền Nam chi viện cả nhân lực và vật lực.
Không chỉ người dân, chính quyền luôn phải căng mình chống dịch.
Mà những người lãnh đạo đứng mũi chịu sào cũng chịu một áp lực to lớn.
Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh đã có những chia sẻ về giai đoạn này.
Chủ tịch tp hcm Phan Văn Mãi chia sẻ.
Tôi đã có những khoảng thời gian rất lo lắng, nhất là khi số bệnh nặng liên tục tăng cao.
Số tử vong có hôm trên 300 người, hay những lúc người dân cần nhập viện mà không có chỗ.
Tôi vừa lo sức khỏe người dân, vừa thấy mình chưa làm tròn trách nhiệm khi không cung cấp được đầy đủ về y tế.
Bây giờ nhìn lại, không biết lúc đó sao mình chịu đựng được.
Có thể vượt qua giai đoạn khó khăn như vậy.
Có những lúc tôi thấy áp lực khủng khiếp, nhưng rồi tôi nghĩ đây là việc phải làm.
Chỉ có cách đối diện để cố gắng mỗi ngày.
Bên cạnh mình còn có anh em, có lực lượng tăng cường hỗ trợ.
Mừng cái nữa là sau này thành phố có thêm vaccine, thêm thuốc.
Kinh nghiệm tiếp nhận, điều trị bớt lúng túng nên tình hình dần cải thiện.
Ở một đô thị lớn như thành phố Hồ Chí Minh, không có quyết định nào gọi là nhỏ.
Nhất là những quyết định tác động đến toàn bộ người dân.
Cho nên lúc đầu thành phố cũng đặt vấn đề ban bố tình trạng khẩn cấp.
Sau khi cân nhắc nhiều mặt, chúng tôi thấy rằng việc đó có thể sẽ tạo ra.
Những hệ lụy mà mình chưa lường hết được.
Do vậy, thành phố bàn đi bàn lại và đề xuất thống nhất áp dụng một số biện pháp.
Của tình huống khẩn cấp mà không ban bố tình trạng khẩn cấp.
Mười mấy triệu dân thực hiện ở đâu yên đó.
Mình thấy việc hạn chế đi lại, người dân có thể chịu được.
Nhưng vấn đề cung cấp lương thực, thực phẩm, rồi các nhu cầu thiết yếu của người dân.
Trong đó có nhu cầu về y tế đang rất nóng, sẽ đáp ứng bằng cách nào?
Tổ chức lực lượng, hậu cần để đáp ứng là một nhiệm vụ quá lớn.
Việc cung ứng hàng hóa của thành phố bình thường do thị trường điều tiết.
Khi mình cho dừng lại hết rồi, chuỗi cung ứng sẽ bị đứt gãy.
Các dịch vụ phải tạm dừng.
Cho nên lúc đó rất khó khăn, thành phố phải mất hơn một tuần để chuẩn bị.
Chưa kể, khi Trung ương quyết định tăng cường các lực lượng của Bộ Quốc phòng.
Công an và lực lượng khác vào thành phố cũng phải tổ chức phối hợp.
Phân, giao nhiệm vụ sao cho tốt cũng rất khó khăn.
Rất may các anh ở Bộ Quốc phòng và Công an có nhiều kinh nghiệm điều bố trí quân.
Nên đã hỗ trợ rất nhiều cho thành phố.
Trong quá trình đó, tp hcm bằng thực tiễn của mình.
Cũng đề xuất với tổ công tác đặc biệt của chính phủ.
Ví dụ, theo kế hoạch ban đầu người dân ở nhà, ai ở đâu yên đó.
Lực lượng quân đội sẽ đảm nhận việc đi mua hàng và cung cấp lương thực thực phẩm.
Tuy nhiên, chúng tôi thấy rằng việc này nếu tổ chức theo đặc điểm của thành phố.
Sẽ phát huy một phần lực lượng cung ứng của thị trường.
Vì vậy sau đó, lực lượng shipper đã được hoạt động để phục vụ nhu cầu người dân.
Đó là những việc chưa có tiền lệ, thành phố chưa bao giờ xảy ra tình huống như thế.
Tất cả đều rất mới mẻ, thách thức.
Quá trình làm, anh em cũng bàn bạc, cái gì nhận diện ra sẽ thống nhất làm.
Rút ra điều gì tiếp tục điều chỉnh.
Cho nên có thể nói công tác phòng chống dịch của tp hcm vừa qua.
Là quá trình vừa học vừa điều chỉnh rất nhiều.
Kết quả của một quá trình như vừa qua.
Mình không thể nói do một hay hai yếu tố quyết định được.
Tuy nhiên theo tôi, tại thời điểm dịch bùng phát mạnh.
Chủ trương xây dựng mỗi xã phường là một pháo đài.
Người dân là chiến sĩ đã có hiệu quả trong việc ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.